Trong ngày 25 tháng 9 tại huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã đưa vào sử dụng khu dân cư Đông Nam thị trấn Châu Ổ.
Đây là một trong những khu dân cư phục vụ phát triển đô thị phía Bắc tỉnh Quảng Ngãi.
Kết nối với khu kinh tế Dung Quất và các khu công nghiệp trong tỉnh.
Khu dân cư Đông Nam thị trấn Châu Ổ có tổng diện tích trên 177.000 m2, gồm đất ở tái định cư.
Đất ở cho người có thu nhập thấp, đất ở cho người lao động các khu kinh tế, khu công nghiệp.
Khu dân cư có tổng mức đầu tư trên 190 tỷ đồng với đầy đủ các cơ sở hạ tầng, điện, đường, trường trạm, công trình giáo dục, công trình công cộng.
Đây là dự án có ý nghĩa quan trọng, góp phần hiện đại hóa khu đô thị phía Bắc tỉnh Quảng Ngãi.
Đồng thời tạo quỹ đất nhà ở cho người dân địa phương, người lao động nhập cư ở khu kinh tế Dung Quất, khu công nghiệp ở tỉnh Quảng Ngãi.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục đầu tư phát triển 3 khu đô thị trọng điểm phía Bắc tỉnh Quảng Ngãi là đô thị Dốc Sỏi, Vạn Tường và Châu Ổ.
Phát triển đô thị phía Bắc sẽ đáp ứng yêu cầu hạ tầng dịch vụ cho khu kinh tế Dung Quất, khu kinh tế mở Chu Lai và vùng lân cận của tỉnh Quảng Ngãi.